Tại Việt Nam, tình trạng quản lý rác thải sinh hoạt đang trở nên thách thức hơn bao giờ hết.
Rác thải sinh hoạt đô thị tăng lên gấp 2 lần trong 15 năm qua.
Lượng rác thải nhựa ngày càng tăng nhưng phần lớn chưa được thu gom và xử lý đúng quy định.
Quản lý rác thải, đặc biệt là rác thải nhựa đã trở thành yêu cầu cấp bách ngay lúc này.
Để giải quyết vấn đề này cần có sự tham gia của các tổ chức, các doanh nghiệp, người dân.
Chương trình hưởng ứng Ngày Trái đất 2019 với chủ đề.
Vì một thế giới không rác thải được tổ chức mới đây tại Hà Nội là hoạt động nhằm nâng cao hơn nữa.
Ý thức của người dân trước vấn nạn môi trường này.
Ngay từ sáng sớm, mẹ con chị Vũ Thu Trang và bé An đã có mặt tại chương trình hưởng ứng giờ trái đất 2019.
Sau khi tham quan nhiều gian hàng, hai mẹ con dừng chân ở quầy hành trình rác thải và có những trải nghiệm thú vị.
Hôm nay mình đến đây mình rủ bạn con trai 6 tuổi của mình đến cùng tham gia chương trình.
Để cũng cùng muốn con để hiểu về là làm thế nào để bảo vệ môi trường thông qua sử dụng những vật liệu thân thiện.
Sự kiện được tổ chức nhằm xây dựng văn hóa ứng xử văn minh trong xả rác thải.
Và thúc đẩy các bên đưa ra sáng kiến và giải pháp nhằm giảm thiểu và tái chế rác thải.
Từng bước xây dựng nền kinh tế tuần hoàn tài nguyên cho Việt Nam.
Tại sự kiện, có 15 đơn vị là các doanh nghiệp, tổ chức phi chính phủ, đội nhóm tình nguyện môi trường.
Các trường học triển lãm những sáng kiến giảm thiểu, tái chế rác thải, hoạt động đổi rác thải phế liệu.
Rác thải điện tử lấy các sản phẩm thân thiện môi trường thể hiện một thông điệp chung.
Sự kiện cũng muốn là kết nối giữa các khối với nhau, tức là ví dụ như các hộ gia đình.
Các doanh nghiệp tái chế để làm sao là xây dựng cái mô hình chuỗi rác thải tái chế.
Đó chính là các thông điệp chính của sự kiện ngày hôm nay.
chương trình hưởng ứng ngày trái đất năm hai nghìn mười chín
Sự quan tâm và tham gia của nhiều đối tượng có cùng chung một mục tiêu.
Hành động để bảo vệ môi trường sống xung quanh.
Mình nghĩ là cái việc không xả rác ra môi trường này là ý thức chung của toàn dân.
Và mình mong rằng mọi người, mỗi người có một ý thức thì môi trường sẽ xanh sạch đẹp hơn.
Ngày Trái đất 22 tháng 4 được Liên Hợp Quốc công nhận năm 2009.
Trở thành sự kiện thường niên được cả thế giới tổ chức.
Và là năm thứ 8 liên tiếp, Trung tâm Nghiên cứu Môi trường và Cộng đồng.
Tổ chức sự kiện để nhìn nhận về giá trị môi trường tự nhiên của trái đất.
Kêu gọi sự tham gia tích cực của mỗi người để chung tay bảo vệ hành tinh.